Tiếp tục chuyến thăm nhà nước đến Vương quốc Campuchia, trưa nay 26 tháng 2 tại Cung Hòa Bình, thủ đô Phnom Penh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Hun Sen.
Trong bầu không khí thắm tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống và tin cậy, hai nhà lãnh đạo nhất trí phát huy mạnh mẽ quan hệ chính trị.
Tiếp tục củng cố và tăng cường sự gắn bó tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Thủ tướng Hun Sen khẳng định nhân dân Campuchia sẽ mãi không bao giờ quên công ơn của quân đội và nhân dân Việt Nam.
Đã giúp đánh đổ chế độ diệt chủng ở Campuchia, xây dựng lại đất nước suốt 40 năm qua.
Về quan hệ kinh tế giữa hai nước, Thủ tướng Hun Sen cho rằng trao đổi thương mại giữa hai nước đang diễn ra rất sôi động.
Và mong muốn chính quyền hai bên tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho nhân dân hai nước mở rộng giao thương.
Chân thành cảm ơn Việt Nam tạo điều kiện cho nhân dân Campuchia, nhất là nhân dân các tỉnh giáp biên giới được sang Việt Nam.
Khám chữa bệnh. Chính phủ Campuchia sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư.
Trong đó có việc cắt giảm thuế, đề nghị các doanh nghiệp Việt Nam đẩy mạnh đầu tư sang Campuchia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cảm ơn Thủ tướng Hun Sen, Chính phủ và nhân dân Campuchia đã quan tâm giúp đỡ.
Cộng đồng người gốc Việt ở Campuchia, đề nghị Thủ tướng Hun Sen chỉ đạo chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Tiếp tục có những biện pháp phù hợp để đảm bảo các quyền lợi hợp pháp và lợi ích chính đáng của người gốc Việt tại Campuchia.
Sau cuộc hội kiến.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã chứng kiến lễ ký tuyên bố chung Việt Nam Campuchia.
Và các văn bản thỏa thuận hợp tác giữa hai nước, bao gồm phụ lục sửa đổi điều 6 và 17.
Hiệp định giữa chính phủ hai nước về vận tải đường thủy.
Nghị định thư sửa đổi Nghị định thư thực hiện Hiệp định Vận tải đường bộ giữa chính phủ hai nước.
Bản ghi nhớ về khoản viện trợ xây dựng nhà làm việc của Ban Thư ký Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Biên bản thỏa thuận về thúc đẩy thương mại song phương Việt Nam Campuchia giai đoạn hai nghìn.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Tổng công ty Hàng không Việt Nam với Bộ Du lịch Vương quốc Campuchia về hợp tác du lịch 2019-2021.